Trước những diễn biến phức tạp của hoàn lưu bão số 5 và siêu bão Mangkhut.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Yên Bái đã yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Cùng các cơ quan đơn vị có liên quan chủ động các biện pháp phòng tránh thiên tai có thể xảy ra.
Theo đó, các địa phương, đơn vị liên quan tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa, lũ, thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân.
Để chủ động phòng tránh, triển khai phương án bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, hạ du hồ chứa.
Và các công trình đang thi công dở dang, kiểm tra hướng dẫn, ra soát sẵn sàng phương án sơ tán người dân.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu, bố trí lực lượng trực.
Canh gác tại các vị trí ngầm, tràn, đường qua suối để hướng dẫn giao thông, bảo đảm an toàn.
Nghiêm cấm hoạt động đối với các phương tiện không bảo đảm an toàn.
Đặc biệt trong các ngày mưa lũ, tuyên truyền cho người dân không được ngủ trên đồi.
Trên nương để đề phòng sạt lở đất đá gây thiệt hại về người.